Thưa quý vị, tuyến đê Hữu Hồng đoạn qua huyện Phú Xuyên và huyện Thường Tín, Hà Nội.
Vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đầu tư hàng trăm tỷ để thực hiện duy tu, sửa chữa.
Nâng cấp mặt đê vào thời điểm cuối năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên thì sau một thời gian ngắn, đến nay thì tuyến đê này đã xuất hiện tình trạng xuống cấp.
Nhiều nơi đã hình thành ổ voi, ổ gà gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tuyến đê mới được nâng cấp, tuy nhiên nhìn những hình ảnh như thế này chẳng khác gì một tuyến đường làng của những năm 90.
Nắng thì bụi, mưa thì lầy lội, ổ gà, thậm chí cả ổ voi xuất hiện.

theo nhiều người dân đây chính là nguyên nhân dẫn đến việc tuyến đê mới được tu sửa nhưng nhanh chóng xuống cấp
Bụi mù lên đi, do nhà xe nó chở vật liệu nó quá khổ quá tải nên nó đi thì nó hỏng. Đi chủ yếu đi đêm cái bọn xe nó chở cát chở ghiếc, xe ba bốn chân nó chở đấy.
Những chiếc xe quá khổ quá tải phục vụ vận chuyển vật liệu xây dựng cho các bến bãi dọc sông Hồng. Theo nhiều người dân, đây chính là nguyên nhân dẫn đến việc tuyến đê mới được tu sửa nhưng nhanh chóng xuống cấp.
Để làm rõ hơn vấn đề này, phóng viên chúng tôi đã liên hệ với chính quyền Ủy ban Nhân dân xã Thống Nhất.
Địa phương có tuyến đê chạy qua để tìm hiểu nguyên nhân cũng như hướng khắc phục tình trạng này.
Tuyến đường đê xuống cấp thì cũng một phần ảnh hưởng của cái việc mà xe quá tải chạy trên địa bàn.
Trên địa bàn thì cũng có cái bãi.
Chở vật liệu xây dựng đối với huyện Phú Xuyên nên là nó cũng về công tác phối hợp nó cũng có cái gặp khó khăn.
Thế thì trong thời gian vừa qua thì tôi cũng đã phối hợp với cả thanh tra đường bộ.
Thế thì tuy nhiên thì cái việc mà hoạt động thì nó cũng chưa được thường xuyên.
Đấy cũng là một cái phần ảnh hưởng rất là lớn.
Còn về mặt quan điểm đối với các bến bãi thì xã cũng đã căn cứ vào các cái văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Thì cũng đã mời vào phối hợp thực hiện.
Thì song hành với cái việc đó thì cũng yêu cầu các cái hộ.
Mà trong cái thời gian mà thực hiện các cái văn bản của cấp trên là chúng ta phải di chuyển các cái vật liệu xây dựng.
Để đảm bảo cái hành lang thoát lũ trong mùa mưa.
Thì xe là chúng ta vận chuyển là phải đảm bảo.
Thứ hai nữa là phải giữ gìn cái vệ sinh môi trường.
Tuyến đê Hữu Hồng vẫn luôn phải gánh những chuyến xe tải trọng chở vật liệu xây dựng như thế này.
Để đảm bảo an toàn cho tuyến đê sung yếu.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các phương tiện tham gia giao thông.
Các cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp giảm lượng xe tải lớn đi qua đây.
Cũng như tăng cường công tác thanh kiểm tra và đưa các bãi khai thác vật liệu xây dựng ven sông vào quy hoạch.